Trước tình hình bệnh sởi có chiều hướng gia tăng như hiện nay.
Theo các chuyên gia y tế, người dân nên thường xuyên theo dõi những khuyến cáo của Bộ Y tế để ngăn ngừa căn bệnh này.
Chủ động đưa trẻ từ 9 tháng đến 2 tuổi chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ hai mũi vaccine sởi.
Hoặc trẻ từ 1 tuổi đến 14 tuổi tiêm vaccine sởi rubella đầy đủ và đúng lịch.
Không cho trẻ đến gần tiếp xúc với các trẻ nghi mắc bệnh sởi.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng khi chăm sóc trẻ.
Giữ vệ sinh thân thể, mũi họng, mắt và răng miệng cho trẻ hàng ngày.
Bảo đảm nhà ở và nhà vệ sinh thông thoáng, sạch sẽ, tăng cường dinh dưỡng cho trẻ.
Nhà trẻ, mẫu giáo, trường học, nơi tập trung đông trẻ em cần giữ gìn vệ sinh sạch sẽ.
Thông thoáng, thường xuyên khử trùng đồ chơi, dụng cụ học tập và phòng học bằng các chất sát khuẩn thông thường.
Khi phát hiện có các dấu hiệu sốt, ho, chảy nước mũi, phát ban.
Cần sớm cách ly và đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám, tư vấn điều trị kịp thời.
Không nên đưa trẻ điều trị vượt tuyến khi không cần thiết để tránh quá tải bệnh viện và lây nhiễm chéo.